Liên quan đến ca dương tính với COVID-19 tại công ty Samsung ở Bắc Ninh.
Sáng nay, tổ công tác liên ngành của thành phố Hồ Chí Minh đã kiểm tra đột xuất công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tại nhà máy Samsung trong khu công nghệ cao thành phố.
Đây là đợt kiểm tra tăng cường ngay sau khi có thông tin ca lây nhiễm là một công nhân của Samsung tại Bắc Ninh.
Nhận thức được rõ cái tầm quan trọng của việc phòng chống dịch và những cái công việc mà hiện giờ chính phủ làm để mục đích nhằm mục đích gì, tuân thủ việc giãn cách xã hội, cho nên chúng tôi tạm ngừng hoạt động các tuyến xe buýt đưa đón nhân viên. 사회적 거리 두기 위해서 운행하는 부분, 운영하는 부분에서 저희가 일시적으로 버스를 줄인 거는.
Nhà máy có trên 6 người lao động, đang tổ chức giảm bớt công nhân, còn 3.900 lao động mỗi ngày.
Khu vực tập trung đông người như bếp ăn tập thể được bố trí vách ngăn và giãn cách tối thiểu 2 m hai trên một người. Các doanh nghiệp.
khu vực tập trung đông người như bếp ăn tập thể được bố trí vách ngăn và giãn cách tối thiểu hai m hai trên một người
Sau khi kiểm tra thực tế, tổ công tác liên ngành đánh giá chỉ số tính rủi ro lây nhiễm của nhà máy này là 23%, rủi ro lây nhiễm thấp.